Trong cơn dông, người dân cần phải lưu ý đề phòng hiện tượng lốc xoáy và gió giật. Xa hơn về phía Nam, từ ngày mai, gió mùa Tây Nam sẽ có xu hướng hoạt động mạnh dần. Vì thế mà mưa dông sẽ xảy ra ở mức rải rác về chiều tối, cục bộ tại cả hai khu vực là Tây Nguyên và khu vực Nam Bộ. Người dân cũng cần phải đề phòng với dông lốc và gió giật mạnh. Tuy nhiên, ban ngày trên cả hai khu vực này vẫn có nắng, vì thế mà nhiệt độ cao nhất trong ngày mai ở khu vực Tây Nguyên.
Vẫn duy trì trong ngưỡng từ 32 đến 34 độ. Trong khi đó ở Nam Bộ, nhiệt độ trong khoảng từ 34 đến 35 độ.
Trên biển trong đêm nay và ngày mai, khu vực Bắc và giữa Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Có gió hướng đông nam đến nam cấp 3 đến cấp 4, ngày trời nắng giáo, mưa rào chỉ xảy ra ở diện vài nơi vào chiều tối.
Nên ít ảnh hưởng đến các hoạt động hàng hải.
Riêng đối với khu vực Nam Biển Đông, gió Tây Nam có cường độ trung bình nhưng có mưa rào và rông, nhất là vào chiều tối.
Chủ các tàu thuyền cần lưu ý tầm nhìn hạn chế và khả năng có lốc xoáy, gió giật trong cơn rông.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.